Ngày 5 tháng 6, đoàn công tác của Ban Kinh tế Trung ương do đồng chí Cao Đức Phát.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Kinh tế Trung ương đã làm việc với tỉnh Hà Nam về tiến độ.
Và kết quả thực hiện nghị quyết Trung ương 7 khóa 10 về nông nghiệp, nông dân và nông thôn ở tỉnh Hà Nam.
Tại buổi làm việc, các thành viên trong đoàn công tác của Ban Kinh tế Trung ương đã đề nghị tỉnh Hà Nam.
Làm rõ thêm một số nội dung, tình hình thực hiện việc xây dựng nền nông nghiệp toàn diện.
Hiện đại, đầu tư khoa học công nghệ, thị trường.
Việc tích tụ ruộng đất còn vướng mắc những vấn đề về luật, pháp lý.
Trên cơ sở đó, có những đề xuất kịp thời, phù hợp với Trung ương về những vấn đề phát sinh từ thực tiễn.
10 năm qua, tỉnh Hà Nam đã triển khai thực hiện có hiệu quả nghị quyết Trung ương 7 khóa.
Về nông nghiệp, nông dân và nông thôn, góp phần nâng cao nhận thức của cán bộ, đảng viên và quần chúng nhân dân.
Về vai trò, vị trí của nông nghiệp, nông dân, nông thôn. Tổng.
Giá trị sản xuất nông nghiệp tăng lên hơn 7.600 tỷ đồng năm 2017.
Tốc độ tăng trưởng bình quân ngành nông nghiệp giai đoạn 2011-2015 đạt 1,82% một năm.
2016-2020, phấn đấu đạt 4% trên một năm.